Đối tượng đã ra tay sát hại, sau đó lôi xác chị Luyến vào nhà tắm tạo hiện trường giả, đồng thời cướp toàn bộ nữ trang của nạn nhân đem bán được 32 triệu đồng.

Mà đối tượng đã cướp. Vừa qua đã lặn lội, tìm tòi rồi là dùng các cái biện pháp nghiệp vụ kết hợp nhiều cái đơn vị, nhiều tỉnh trên địa bàn và đến cuối cùng mà bắt được cái đối tượng.
Thì đối với người dân thì rất hoan nghênh cái tinh thần nhiệt tình của lực lượng công an.
Sau 4 ngày đêm truy bắt, Công an Cà Mau đã bắt giữ đối tượng giết người cùng tang vật.
Đây là sự cố gắng cũng là thành tích xuất sắc của Công an tỉnh Cà Mau trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.